Đặc biệt, việc cấm tàu thuyền ra biển hoạt động, các tàu cá được các đồn biên phòng kêu gọi, hướng dẫn vào bờ hoặc tìm nơi neo đậu an toàn để tránh bão.
Tuy nhiên, trong quá trình di chuyển vào bờ, do gió mạnh, sóng lớn, kết hợp của không khí lạnh và cơn bão số 9.
Một số tàu cá của ngư dân xã Chí Công đã bị đánh chìm, một số người chết do thuyền thúng bị lật.
Tám chiếc tàu cá của người dân địa phương tại thôn Hà Thủy, xã Chí Công, huyện Tuy Phong bị chìm, hư hỏng.
Ước giá trị thiệt hại ban đầu có khoảng 1,3 tỷ đồng, chính quyền địa phương đã huy động lực lượng cùng với chủ tàu thuyền.
Lập phương án trục vớt các tàu thuyền bị chìm, hư hỏng, kéo lên bờ để sửa chữa.
Đồng thời xem xét đề xuất Ủy ban nhân dân huyện hỗ trợ cho người dân.
Tại huyện đảo Phú Quý, chính quyền địa phương đang thống kê đánh giá tình hình thiệt hại và nỗ lực khắc phục thiệt hại do bão gây ra.
Theo thống kê sơ bộ, hơn 10 thuyền bè nuôi trồng thủy hải sản trên biển bị sóng đánh, hư hỏng nặng.
Theo tin của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc Đông Bắc.
Mỗi giờ đi được 15 20 km và suy yếu dần. Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, bão suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Căn cứ tình hình trên, sáng ngày 20 tháng 12, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo Ủy ban nhân dân các huyện.
Thị xã, thành phố và các cơ quan đơn vị liên quan giải tỏa lệnh cấm tàu thuyền và phương tiện vận tải.
Cho chủ phương tiện tàu thuyền ra biển hoạt động vận tải và đánh bắt hải sản trở lại bình thường.
Tuy nhiên, ngư dân phải theo dõi chặt chẽ các thông tin về diễn biến của bão số 9, tình hình thời tiết, gió mạnh.
Sóng lớn trên biển, nhất là diễn biến của gió mùa đông bắc để chủ động phòng tránh ứng phó phù hợp.
Đảm bảo an toàn cho người và phương tiện.
Do tình hình thời tiết ổn định, Ủy ban nhân dân tỉnh quyết định giải tỏa công tác trực ban 24 trên 24 giờ.
Các sở ngành liên quan và địa phương lưu ý phân công trực để theo dõi chặt chẽ tình hình thời tiết.
Mưa lũ, gió mạnh, sóng lớn, sạt lở bờ biển nhằm chủ động trong chỉ đạo điều hành.
Ứng phó và báo cáo diễn biến bất thường về thiên tai trên địa bàn cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
Giải thích về việc bão số 9 không đi thẳng vào đất liền mà đổi hướng đi vòng ngược lại ra biển.
Ông Vũ Anh Tuấn, trưởng phòng cảnh báo rủi ro thiên tai, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Cho biết, hoạt động của mỗi cơn bão phụ thuộc vào dòng dẫn đường gọi là hệ thống cao cận nhiệt đới.
Điểm đặc biệt của cơn bão Rai là được hình thành trên vùng biển Tây Bắc Thái Bình Dương.
Có hệ thống cao cận nhiệt đới rất mạnh.
Nhưng khi vào Biển Đông, hệ thống cao cận nhiệt đới của cơn bão không ổn định.
Và khi đi sâu vào Biển Đông thì tiếp tục suy yếu.
Đây là yếu tố khiến bão số 9 đi men theo phần phía tây của khối cao cận nhiệt đới và đổi hướng lên phía bắc.
Nên không ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền nước ta, ông Tuấn giải thích thêm.
Sáng nay, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai tiếp tục có công văn gửi các tỉnh, thành phố ven biển.
Từ Quảng Ninh đến Kiên Giang về việc đảm bảo an toàn ứng phó với bão số 9 và sớm phục hồi sản xuất.
Ban chỉ đạo yêu cầu các tỉnh tiếp tục theo dõi chặt chẽ bản tin cảnh báo, dự báo và diễn biến của bão.
Hướng dẫn các tàu thuyền đang hoạt động khu vực Bắc Biển Đông di chuyển trú tránh đảm bảo an toàn.
Đặc biệt là 13 tàu của Quảng Ngãi đang hoạt động trong khu vực nguy hiểm.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng đánh giá cụ thể các điều kiện đảm bảo an toàn về gió.
Sóng lớn trên biển, sóng khu vực ven bờ, bám sát thực tế để điều chỉnh kịp thời kế hoạch ra khơi đánh bắt vụ cá bắt.
Và các hoạt động khác trên biển, đảo, ven biển, cửa sông, đánh giá cụ thể tình hình sạt lở đê.
Kè biển do ảnh hưởng của bão số 9 để có phương án xử lý khẩn cấp đối với khu vực ảnh hưởng trực tiếp đến dân cư.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối khi đưa người dân trở lại sau khi sơ tán.
Như vậy, bão số 9, cơn bão Rai, đã quần thảo trên Biển Đông những ngày vừa qua.
Với hướng đi cực kỳ phức tạp, ban đầu đi theo hướng Tây Bắc, sau đó ngược lên hướng Bắc.
và hiện đang đi theo hướng Bắc Đông Bắc.
Dưới đây là tổng kết những thiệt hại do bão số 9 Rai đã gây ra.
Về tình hình thiệt hại, theo báo cáo của các địa phương, tính đến 6 giờ ngày 20 tháng 12.
Bão số 9 đã làm một người chết ở Bình Thuận, bị lật thuyền thúng do sóng to khi di chuyển ra tàu cá neo đậu ở ven bờ.
Năm tàu cá bị chìm và ba tàu cá hư hỏng tại nơi neo đậu sát bờ Bình Thuận.
Lồng bè nuôi tôm bị thiệt hại ở Khánh Hòa.
Đáng chú ý, trên các đảo Song Tử Tây, Đá Nam, Đá Thị, Sơn Ca, Trường Sa bị thiệt hại nặng nề, hư hỏng nhiều tài sản, cơ sở vật chất.
Đảo Song Tử bị gãy đổ hai cột gió và 90% cây xanh, 27 tấm pin mặt trời bị hư hỏng, tốc mái 500 m2 nhà tại đảo Song Tử Tây và đảo Đá Nam.
Tính đến sáng nay, tại Khánh Hòa đã có hơn 400 lồng nuôi trồng thủy sản và du lịch của người dân.
Đảo Bình Hưng, xã Cam Bình và thôn Bình Lập, xã Cam Lập thuộc thành phố Cam Ranh bị sóng đánh vỡ hư hỏng.
Theo thông tin mới nhất từ cơ quan thường trực Ban Chỉ huy Phòng thủ dân sự.
Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn bộ đội biên phòng lúc 6 giờ sáng ngày 20 tháng mười.
Mười ba tàu trên 103 lao động của tỉnh Quảng Ngãi hoạt động tại khu vực Bắc Biển Đông đang di chuyển xuống phía Nam để tránh bão.
Hiện tại các tàu trên vẫn giữ liên lạc với các đơn vị bộ đội biên phòng.
Trong khi đó, 3 tàu trên 18 lao động của tỉnh Quảng Bình vẫn tiếp tục neo đậu tại đảo Hải Nam, Trung Quốc.
Hiện tại, Bộ Tham mưu Bộ đội Biên phòng tiếp tục có điện chỉ đạo các đơn vị từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên.
Và các tỉnh Tây Nguyên chủ động triển khai các biện pháp ứng phó với lũ quét, sạt lở đất, ngập úng do hoàn lưu bão số 9.
Bộ đội biên phòng Thừa Thiên Huế, Phú Yên đã điều động 267 cán bộ chiến sĩ với 9 phương tiện tham gia giúp dân di dời tài sản.
Đắp bờ bao ngăn chặn triều cường và sắp xếp neo đậu tàu thuyền đảm bảo an toàn.
Thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đến nay, huyện đã hoàn tất việc di dời 172 hộ dân từ vùng nguy hiểm tới ở tập trung tại khu vực kiên cố hơn.
Nhằm đảm bảo an toàn về tính mạng người dân, giảm thiểu đến mức thấp nhất thiệt hại do bão số 9 gây ra.
Về công tác kiểm đếm tàu thuyền, các tỉnh thành phố ven biển từ Thanh Hóa đến Bình Thuận đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Thông báo và hướng dẫn cho 58.720 phương tiện biết diễn biến, hướng di chuyển của bão để chủ động thoát khỏi khu vực nguy hiểm.
Trong đó có 980 tàu đang hoạt động trên biển để nhận được thông tin về bão, để di chuyển vòng tránh, không đi vào vòng nguy hiểm.
Hiện tại các tỉnh thành phố từ Quảng Bình đến Bình Thuận có 44 điểm, vị trí đê điều sung yếu, 15 công trình đê kè đang thi công dở dang.
Ven biển miền Trung có 129 điểm sạt lở đặc biệt nguy hiểm với 171,7 km, trong đó Bắc Trung Bộ có 52 điểm với 70 km.
Nam Trung Bộ có 77 điểm với 101,7 km.
Cập nhật tin mới nhất về bão số 9.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Bắc Đông Bắc, sau đổi hướng Đông Bắc, mỗi giờ đi được 15 20 km và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 10 giờ ngày 21 tháng 12, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 20,7 độ Vĩ Bắc, 114 độ Kinh Đông, cách Hồng Kông, Trung Quốc khoảng 200 km về phía nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới cấp 6, cấp 7, 40 60 km trên giờ.